Thưa quý vị, trong tháng 5 tới và thời gian tới cần tập trung chuẩn bị thật tốt việc phục vụ hội nghị trung ương.
Kỳ họp Quốc hội sắp tới và tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả.
Phối hợp đồng bộ, hài hòa, chặt chẽ với chính sách tài khóa mở rộng hợp lý, có trọng tâm trọng điểm.
Lưu ý không điều hành giật cục, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Ba chương trình mục tiêu quốc gia, coi đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm của bộ ngành địa phương.
Đó là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2024 vừa diễn ra vào sáng nay 4 tháng 5.
Các báo cáo ý kiến tại phiên họp thống nhất đánh giá về công tác chỉ đạo điều hành từ đầu năm đến nay các cấp.
Các ngành, các địa phương đã tập trung thực hiện các nghị quyết, kết luận, chỉ đạo của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Quốc hội, Chính phủ, bám sát tình hình thực tiễn để phản ứng chính xác, kịp thời, phù hợp, hiệu quả, nhất là những vấn đề phát sinh, nổi lên chưa dự báo được.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ lãnh đạo chỉ đạo chuẩn bị các dự thảo luật, nghị quyết, phối hợp với các cơ quan của Quốc hội.
Chuẩn bị kỹ cho kỳ họp thứ 7 của Quốc hội và trong công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế.

Quy định nêu trường hợp khuyết ủy viên ban thường vụ thì người đứng đầu căn cứ vào đề án công tác nhân sự đại hội, danh sách quy hoạch để chọn, giới thiệu nhân sự.
Từ đó tập thể Ban Thường vụ sẽ xem xét trình Ban Chấp hành giới thiệu bổ sung ủy viên.
Nếu nhân sự được Ban Chấp hành thống nhất giới thiệu thì Ban Thường vụ trình xin ý kiến cấp có thẩm quyền trước khi bầu cử.
Theo quy định 142, người đứng đầu còn có quyền xem xét bổ nhiệm, miễn nhiệm cấp trưởng của đơn vị ở cấp hành chính do mình trực tiếp quản lý.
Việc bổ nhiệm, miễn nhiệm sau khi thống nhất phải gửi văn bản đến cấp ủy tổ chức Đảng.
Đi cùng với quyền, quy định 142 của Bộ Chính trị quy định rõ trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác cán bộ.
Người đứng đầu phải có trách nhiệm bảo đảm về tiêu chuẩn, điều kiện, phẩm chất chính trị, đạo đức lối sống, năng lực công tác của nhân sự do mình giới thiệu.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hòa Bình phối hợp đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình.
Đã tổ chức hội nghị tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Tham gia đoàn có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Tại buổi tiếp xúc cử tri ở huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, đồng chí Trương Thị Mai lắng nghe kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh một số nội dung.
Quan tâm thực hiện chính sách chi trả môi trường rừng, mở rộng tuyến đường tỉnh 433 và một số tuyến đường liên xóm, liên xã để thuận lợi lưu thông hàng hóa nông sản của nhân dân.
Tăng suất đầu tư cho các xã đăng ký về đích nông thôn mới năm 2024.
Đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận và làm rõ thêm các ý kiến kiến nghị của cử tri huyện Đà Bắc về những khó khăn vướng mắc như thực hiện tiêu chí nông thôn mới.
Mức hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rừng, giao thông khó khăn.
Những vấn đề cử tri kiến nghị thuộc thẩm quyền của Trung ương, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh sẽ tiếp thu, ghi nhận và có ý kiến tại kỳ họp Quốc hội sắp tới.
Hướng tới người dân có cuộc sống tốt đẹp hơn, góp phần thực hiện các chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp đã đề ra.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, sáng nay tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa đã tiếp xúc cử tri tại huyện Quan Sơn.
Sau khi nghe báo cáo của đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh và các đại biểu cử tri huyện Quan Sơn liên quan đến các chế độ chính sách an sinh xã hội đối với khu vực miền núi.
Công tác đền bù giải phóng mặt bằng khi thu hồi đất, các chế độ về chính sách giáo dục đào tạo đối với vùng dân tộc miền núi.
Đường giao thông nông thôn miền núi, thủy lợi và nước sinh hoạt, văn hóa xã hội, chính sách đối với lực lượng công an bán chuyên trách, chính sách với người có công với cách mạng.
Thay mặt tổ đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa, Đại tướng Lương Cường đánh giá cao các ý kiến phát biểu của cử tri.
Đóng góp nhiều nội dung rất sâu sắc, tâm huyết, thể hiện trách nhiệm đối với các vấn đề của đất nước, của tỉnh Thanh Hóa, của huyện Quan Sơn.
Và tiếp thu những ý kiến kiến nghị của các cử tri huyện Quan Sơn.
Những vấn đề cử tri kiến nghị thuộc thẩm quyền của địa phương đã được đại diện lãnh đạo địa phương trao đổi và làm rõ.
Đối với những vấn đề chưa được giải đáp, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa sẽ có trách nhiệm chuyển đến Quốc hội.
Các cơ quan nhà nước có thẩm quyền để xem xét một cách thấu đáo và thông tin đến cử tri trong thời gian sớm nhất.
Sáng nay, Ủy ban Xã hội đã chủ trì phối hợp với Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Tổ chức phiên giải trình về trách nhiệm quản lý nhà nước về phòng chống tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Trong đó, nhiều vấn đề trong công tác quản lý từ định dạng, quảng cáo, giáo dục trẻ em với loại hình thuốc lá này đã được đưa ra bàn thảo.
Báo cáo của Bộ Y tế về thực trạng sử dụng thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng trong học sinh tại 11 tỉnh, thành phố năm 2023 cho thấy.
Tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử trong học sinh ở nhóm từ 13 đến 17 tuổi.
tăng từ hai sáu năm hai nghìn mười chín lên tám một năm hai nghìn hai mươi ba
Lên 8,1 năm 2023. Còn ở nhóm từ 13 đến 15 tuổi, tỷ lệ đã tăng hơn gấp đôi, từ 3,5 năm 2022 lên 8 năm 2023.
Hiện nay chưa có quy định rõ ràng về thuốc lá mới nên việc xử lý còn gặp nhiều khó khăn.
Trước khẳng định của Bộ Công Thương về việc đề xuất thí điểm quản lý thuốc lá điện tử cũng nhằm mục tiêu quản lý tốt hơn.
Còn Bộ Y tế khẳng định không thể quản lý rồi lại đưa ra thị trường tại phiên giải trình.
Nhiều đại biểu đề nghị trước mắt cần phải nhận dạng và định danh được hai loại sản phẩm thuốc lá này có phải là thuốc lá hay không.
Cũng như làm rõ được trách nhiệm của các bên để có được kết luận cuối cùng là cấm hay không cấm.
Nếu cấm thì dựa vào cơ sở nào và không cấm thì biện pháp quản lý như thế nào cũng cần phải làm rõ.
Hiện còn có nhiều vấn đề nguy hại cần phải được xem xét rõ.
Tôi đố ai tìm ra cái gì mà gọi là nó có ưu điểm đâu.
Một chút nhân nhượng là không có nhân nhượng.
Tôi nói đó với tư cách của một người thầy thuốc.
Kỳ lạ là tại sao lại có thí điểm? Thí điểm cái chất gây nghiện mà thí điểm cái loại giết người mà thí điểm.
Ví dụ như là chúng ta có thể kiểm tra ngay tại lúc này nếu như là gõ thuốc lá điện tử trên Google.
Thì chúng ta sẽ thấy là thuốc lá điện tử được quảng cáo trên Google Maps, là một cái ứng dụng về bản đồ chỉ đường.
Tức là không những là quảng cáo và có thể chỉ đường đến đó để mua luôn.
Cái điểm thứ hai là có rất nhiều những cái trang là giới thiệu là bán thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng vì ở đây xét cho đến cùng là thể chế của chúng ta chưa đến cái đoạn mà chúng ta đã chính thức là luật hóa cái việc là cấm cái này.
Thì chỉ cần một mệnh lệnh hành chính đến từ cơ quan đầu mối quản lý nhà nước về câu chuyện này thì Bộ Thông tin Truyền thông sẽ tiến hành ngăn chặn.
Bây giờ trách nhiệm của các cơ quan quản lý như thế nào khi mà sản phẩm thuốc lá cấm dưới người 18 tuổi, dưới 18 tuổi?
Mà làm những cái hình cái kem như thế này và thậm chí là sữa, giữa dạng sữa như thế này, mà thậm chí là gì?
Ghi là chỉ có hơn 100.000 thôi, mua được 7.000 lần, hút được 7.000 lần.
Thế và gì? Và gì chỉ đây là một cái sự chỉ có Việt Nam. Để ghi rõ là chỉ Việt Nam.
Đấy. Thế rồi là gì? Rồi là hướng tới những cái sản phẩm thu hút và bắt mắt cho trẻ em như thế này thì có đúng hay không?
Đại diện Ủy ban xã hội của Quốc hội cho biết, trong năm 2024, Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ ngành có liên quan.
Ra soát hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về phòng chống tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Để đề xuất sửa đổi luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, tiềm năng thu hút đầu tư hợp tác của Việt Nam với các tập đoàn công nghệ lớn.
Tiến độ điều tra một số vụ án đang được dư luận quan tâm, giải pháp tháo gỡ khó khăn cho thị trường bất động sản.
Đó là những vấn đề nóng được các cơ quan báo chí quan tâm tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4.
Diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Trả lời câu hỏi của báo chí về khả năng thu hút đầu tư hợp tác của Việt Nam với các tập đoàn công nghệ lớn.
Đặc biệt là các tập đoàn bán dẫn, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Đỗ Thành Trung cho biết.
Chính phủ đang có các ưu đãi tốt nhất cho lĩnh vực công nghệ thông tin.
Làm sao để cải thiện cái sự sẵn sàng của Việt Nam trong cả ba yếu tố mà tôi vừa nói.
Bao gồm vấn đề thể chế, hạ tầng, nguồn nhân lực.
Thì thể chế rõ ràng là chúng ta đã đạt được những cái bước.
Tiến rất là tích cực, ngày càng hoàn thiện hơn hệ thống pháp luật và cơ chế chính sách.
Để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và hiện nay thì chúng ta đang nghiên cứu các cơ chế đặc thù ưu đãi hấp dẫn cho các công ty.
Đặc biệt công ty công nghệ trong các ngành như bán dẫn, điện tử, chip, vân vân.
Về các vụ án đang được dư luận quan tâm, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Bị can, lệnh bắt tạm giam ông Mai Tiến Dũng, cựu Bộ trưởng, cựu Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Liên quan đến vụ án tập đoàn Phúc Sơn, ông Tô Ân Sô cho biết cơ quan điều tra đã tiến hành.
Bắt tạm giam 23 bị can về vụ án tại tập đoàn Thuận An. Cơ quan công an đã bắt tạm giam 8 bị can. Mở rộng điều tra vụ án là đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan. Thì ngày 30 tháng 4 thì cơ quan cảnh sát điều
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với ông Mai Tiến Dũng.
Nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ về tội là lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Về tiến độ triển khai các dự án điện mặt trời áp mái, Bộ Công Thương đã báo cáo Chính phủ xem xét dự thảo.
Nghị định về điện mặt trời mái nhà tự sản tự tiêu, không đấu nối, không bán điện vào lưới điện quốc gia.
Về tiến độ chuẩn bị cải cách tiền lương từ ngày 1 tháng 7 tới đây, Bộ Nội vụ tích cực chủ động phối hợp với các bộ liên quan.
Tập trung xây dựng 5 hệ thống thang bảng lương. Xin ý kiến Bộ Chính trị về việc thực hiện trợ cấp với cán bộ công chức.
Có mức lương cơ bản thấp hơn lương tối thiểu vùng 1 thấp nhất để bảo đảm những cán bộ công chức này có mức lương trên 5 triệu đồng một tháng.
Thưa quý vị, thông tin công ty dược phẩm AstraZeneca đã thừa nhận vaccine COVID-19 của hãng có thể gây cục.
Máu đông đã làm hoang mang dư luận trong những ngày qua, nhất là những người từng tiêm loại vaccine này.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để tìm hiểu rõ thực hư liệu vấn đề này có thực sự đáng lo ngại.
Vâng, xin chào ông. Cảm ơn ông đã nhận lời tham gia phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, công ty dược phẩm AstraZeneca đã thừa nhận là vaccine COVID-19 của họ có thể gây ra cục máu đông.
Tuy nói rằng đây là tác dụng phụ hiếm gặp.
Nhưng mà vẫn có thể xảy ra. Hàng triệu người Việt đã tiêm loại vaccine này.
Theo ông thì vấn đề này có đáng lo ngại hay không ạ?
Thì cái việc này đã được biết từ tháng 3 năm 2021 khi mà vaccine này mới triển khai.
Và tại thời điểm tháng 4 năm 2021 thì Tổ chức Y tế Thế giới đã đưa ra cái khuyến cáo rằng.
Cái hiện tượng mà cục máu đông hay là huyết khối và giảm tiểu cầu sau khi tiêm vaccine Covid AstraZeneca.
Là hiện tượng đã được khẳng định và có thể liên quan đến vaccine.
Tuy nhiên tại thời điểm đó chúng ta cũng nhớ một điều rằng đây là một tỷ lệ rất hiếm.
Và cái lợi ích đem lại của vaccine nó cao hơn rất nhiều so với cả những cái nguy cơ.
Và một cái điểm nữa mà người ta cũng thấy rằng nếu như chúng ta phát hiện sớm và xử lý kịp thời.
Thì những người mà không may bị cái tình trạng này vẫn có thể cứu được.
Vâng thưa ông, cái khoảng thời gian mà có thể gây ra cái phản ứng phụ cục máu đông cụ thể.
Đối với những người từng tiêm loại vaccine COVID-19 của AstraZeneca này là bao lâu?
Có nghĩa là những người mà trước đây đã tiêm loại vaccine này thì là bây giờ.
Họ có cần phải đi kiểm tra lại sức khỏe hay không ạ?
Theo cái ghi nhận của Tổ chức Y tế Thế giới thì sau 21 ngày là chúng ta gần như không còn phát hiện ra.
Bất cứ một cái trường hợp nào bất thường cả.
Và đấy chính là cái cơ sở khoa học để chúng tôi nói rằng, hoàn toàn có thể tự tin nói rằng là.
Tất cả những người nào chúng ta đã hoàn thành cái chiến dịch đó một cách an toàn và hiệu quả.
Và cho đến giờ phút này, suốt từ tháng 7 năm 2023 là chúng ta không có triển khai thêm bất cứ một liều AstraZeneca nào nữa.
Thì từ đó đến nay đã quá dài.
So với cả cái khoảng thời gian mà chúng ta lo ngại.
Vì vậy cho nên người dân hoàn toàn có thể yên tâm và không phải băn khoăn gì về vấn đề cục máu đông nữa.
Vâng, xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Nhằm thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Đặc biệt là các ngành hiếm, ngành truyền thống khó tuyển sinh, cần bảo tồn và đào tạo theo cơ chế đặt hàng.
Ngày hôm nay, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức Ngày hội tuyên truyền hướng nghiệp năm 2024.
Tại Trường Đại học Văn hóa Hà Nội.
Ngày hội tuyên truyền hướng nghiệp năm 2024 thu hút 12 cơ sở đào tạo trực thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tham gia.
Ngày hội là hoạt động nhằm tạo cơ hội cho các cơ sở đào tạo tổ chức tư vấn hướng nghiệp.
Cung cấp thông tin rộng rãi về phương thức tuyển sinh, ngành nghề đào tạo, chế độ chính sách và học phí.
Mang lại lợi ích thiết thực, đáp ứng được nhu cầu nguyện vọng chọn ngành nghề phù hợp với năng lực sở trường của học sinh sinh viên.
Thông qua các hoạt động tại ngày hội, học sinh sinh viên có cơ hội được giao lưu, trao đổi trực tiếp với các chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục.
Hướng nghiệp, mở rộng cơ hội lựa chọn nghề nghiệp và định hướng cho tương lai sau khi tốt nghiệp.
Sự kiện được kỳ vọng sẽ thu hút phát triển nguồn nhân lực cho ngành văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao và du lịch.
Đặc biệt là các ngành hiếm, ngành truyền thống cần bảo tồn và đào tạo theo cơ chế đặt hàng.
Qua đó thúc đẩy sự tăng trưởng lực lượng lao động, đáp ứng nhu cầu phát triển công nghiệp văn hóa tại Việt Nam trong tương lai.

Hiệp hội đã hoàn thiện công tác tổ chức, bầu 12 ủy viên ban chấp hành nhiệm kỳ năm.
Đồng thời thông qua nghị quyết đại hội với nhiều nhiệm vụ được đặt ra trong giai đoạn mới.
Hiệp hội sẽ tiếp tục tăng cường công tác góp ý với Bộ Giáo dục và Đào tạo về xây dựng sửa đổi thông tư đối với lĩnh vực thiết bị giáo dục.
Xây dựng các giải pháp tăng cường chuyên môn như cập nhật công nghệ, kỹ thuật, sản phẩm thiết bị dạy học mới trong nước và nước ngoài.
Đến các hội viên, hỗ trợ chuyển giao công nghệ trong sản xuất, cung ứng thiết bị giáo dục.
Sáng nay tại Hà Nội, Quỹ phòng chống thương vong châu Á phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Và Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã tổ chức lễ trao tặng mũ bảo hiểm cho học sinh.
Tại trường Trung học phổ thông Kim Anh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Chương trình nằm trong khuôn khổ dự án mũ bảo hiểm cho trẻ em tại Việt Nam.
Với sự đồng hành của công ty Johnson Johnson.
Hơn 1.500 mũ bảo hiểm theo tiêu chuẩn ECE 22.05 của Liên Hiệp Quốc.
Đã được trao tặng cho các em học sinh trường Trung học phổ thông Kim Anh.
Đây là những chiếc mũ có khả năng hấp thụ lực tác động khi va chạm cao hơn loại mũ thông thường.
Qua đó giảm đáng kể nguy cơ chấn thương vùng đầu khi xảy ra va chạm.
Sự thành công của chúng ta là cùng tìm ra giải pháp để bảo đảm an toàn cho học sinh.
điều quan trọng là nâng cao nhận thức của việc đội mũ bảo hiểm
Thức của việc đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn sẽ giống như liều vaccine quan trọng để bảo vệ bộ não.
Trong trường hợp không may chúng ta gặp tai nạn không mong muốn.
Chúng tôi vẫn khuyến cáo và thông điệp tới nhà trường, tới địa phương và tới các bậc cha mẹ phụ huynh học sinh.
Là cần dành thời gian để giáo dục các con em của mình.
Nắm bắt được các kiến thức về an toàn giao thông.
Không giao xe cho các em học sinh khi mà chưa đủ tuổi hoặc là chưa có bằng lái.
Đối với những phương tiện mà đòi hỏi yêu cầu phải cần có bằng lái.
Từ năm 2012 đến năm 2022, dự án mũ bảo hiểm cho trẻ em với sự đồng hành của Johnson Johnson.
Đã trao tặng hơn 79.000 mũ bảo hiểm cho các trường học trên khắp các tỉnh thành tại Việt Nam.
Theo ước tính, dự án đã giúp bảo vệ 882 học sinh và giáo viên khỏi nguy cơ bị chấn thương sọ não.
Khi xảy ra va chạm khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, an toàn khu Định Hóa là nơi khởi nguồn của chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Vào ngày 6 tháng 12 năm 1953, tại đồi Tỉn Keo, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Bộ Chính trị đã họp dưới sự chủ trì của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đưa ra quyết sách quan trọng.
Quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ vào năm 1954.
Trong quần thể khu di tích quốc gia đặc biệt ATK Định Hóa, đặc điểm di tích đồi Tỉnh Keo.
Ở xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên là một trong những di tích quan trọng nhất.
gắn liền với chiến dịch Điện Biên Phủ. Đến những cái ngày tháng 4 tháng 5 lịch sử này cũng là rất chú trọng về là vệ sinh di tích, bảo vệ, giữ gìn nguyên gốc của di tích, giữ gìn cảnh quan môi trường để làm sao mà thu hút được khách đến tham quan một đông và giáo dục cái truyền thống lịch sử cách mạng.
Từ chủ trương của hội nghị, Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương quyết định mở chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Vào cuối năm 1953, tại cánh đồng Bản Soi.
Xã Đồng Thịnh, huyện Định Hóa, dưới sự chỉ huy của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Quân ta đã giành được thắng lợi vang dội, làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Dân đang trồng lúa sắp được gặt đấy, nhưng mà theo yêu cầu của cái nhiệm vụ mà để tạo điều kiện cho một cái sa bàn với lại một cái diễn tập thực binh ấy, thì là nhân dân là cắt lúa từng.
Trải qua 70 năm, tại quần thể khu di tích quốc gia đặc biệt ATK Định Hóa.
Những tư liệu lịch sử quý giá luôn được lưu giữ và mãi là địa chỉ đỏ.
Để các thế hệ hôm nay và mai sau luôn khắc ghi tự hào và để tiếp tục giáo dục truyền thống yêu nước của dân tộc Việt Nam ta.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Báo Nhân dân sẽ tổ chức buổi triển lãm.
Tương tác tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đây được coi là một trong những sự kiện hấp dẫn do những người làm báo Đảng thực hiện.
Nhằm lan tỏa niềm tự hào chung của dân tộc.
Mọi công tác chuẩn bị cho khai mạc triển lãm tương tác tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ đang được gấp rút hoàn thành.
Dự kiến khách tham quan có thể chiêm ngưỡng bức tranh panorama bao quanh hình tròn.
Đường kính 5,5 m, chiều cao hơn 3 m và trải nghiệm tương tác bằng công nghệ thực tế tăng cường.
Với mô hình tranh panorama.
360 độ. Triển lãm sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 5 đồng thời tại hai địa điểm.
Trụ sở Báo Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội và Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.